Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Chiều nay ngày 1 tháng 8, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã cùng với các bộ trưởng ngoại giao ASEAN và Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Mike Pompeo.
Dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Hoa Kỳ.
Thay mặt các nước ASEAN, Bộ trưởng Ngoại giao Lào, nước điều phối quan hệ ASEAN Hoa Kỳ.
Khẳng định quan hệ ASEAN Hoa Kỳ tiếp tục củng cố và tăng cường trên cơ sở hợp tác cùng có lợi.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực.
Về tình hình thế giới và khu vực, các bộ trưởng trao đổi những diễn biến phức tạp gần đây ở khu vực.
Trong đó có tình hình Biển Đông.
Ghi nhận tiến triển trong đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC.
Song các nước cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về những diễn biến trên thực địa.
Trong đó có việc quân sự hóa và các hoạt động đơn phương đi ngược lại luật pháp quốc tế.
Làm xói mòn lòng tin, tác động bất lợi đến hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Các nước ASEAN và Hoa Kỳ nhấn mạnh tầm quan trọng của thúc đẩy tin cậy.
Tăng cường xây dựng lòng tin, bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông, tuân thủ luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước của liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thực hiện nghiêm túc tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và hướng đến hoàn tất COC hiệu quả, hiệu lực, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Về tình hình Biển Đông, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của tăng cường lòng tin, kiềm chế, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Xâm phạm chủ quyền và lợi ích hợp pháp của các quốc gia ven biển.
Không quân sự hóa, kiềm chế, không sử dụng và đe dọa sử dụng vũ lực.
Tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC, hiệu quả, thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.